Thưa quý vị, do làn sóng dịch bệnh bùng phát lần thứ tư đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân.
Những người lao động nghèo thì rơi vào tình cảnh về nhà không được, ở lại cũng không xong.
Với phương châm không để ai bị bỏ lại phía sau, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực hỗ trợ về mọi mặt để người dân yên tâm ở lại thành phố.
Do làm việc tự do, gần 3 tháng nay kể từ khi dịch Covid-19 bùng phát, vợ chồng anh Luận và chị Quỳnh quê Quảng Trị bị mất việc.
Không biết dịch khi nào kết thúc nên anh chị cố bám trụ lại thành phố Hồ Chí Minh để chờ việc làm.
Tất cả những đồ đạc có giá trị trong căn nhà trọ chưa đầy 10 m2 đều đã được bán hết để gửi tiền về quê nuôi con.
Nhớ con, nhớ nhà nhiều lắm nhưng mà giờ không về được thì tìm mọi cách rồi mà không về được, mà ở lại làm thì 3 tháng trời không đi làm được nữa.
Ở trong phòng trọ vậy đó.
Mấy tháng trước thì cũng có.
Cho rau như cho gạo thì cũng ăn qua ngày.
Bây giờ thực sự là không còn gì nữa thì quyết định hôm qua là quyết định về.
Hai vợ chồng bán hết đồ trong nhà để về.
Nhưng mà về không được, giờ quay lại thì có mọi người, đồ người cho gạo, người cho trứng rồi các thứ.
Thì bây giờ hai vợ chồng cũng bảo là cố gắng thôi chứ giờ cũng không làm gì được nữa.
Trong thời gian này thì tình hình căng thẳng thì không cho bọn em về quê được, thì giờ phường quan tâm thì bọn em cố gắng ở lại cho hết dịch.
Thì.
Không có ý định về nữa mà về cũng không được nữa.
Cùng cảnh ngộ với chị Quỳnh là hàng chục ngàn người dân rời quê vào thành phố Hồ Chí Minh để mưu sinh, thất nghiệp, không còn tiền dự phòng và mắc kẹt lại thành phố.
Nhờ vào sự hỗ trợ của chính quyền địa phương, các mạnh thường quân và chủ các nhà trọ, họ đã yên tâm hơn để ở lại thành phố.
Thấy những người thuê trọ họ cũng khó khăn.
Dịch bệnh kéo dài cho nên là cũng tự nguyện để bớt tiền phòng trọ.
Và giúp công nhân họ ở đây họ sống được cho yên tâm.
Nếu như hôm qua mà đi về là họ cũng để cửa lại.
Nếu mà quay lại thì là họ cũng để cửa cho vào luôn.
Chứ không phải đóng cửa để không cho vào nữa.
Bọn tôi là thất nghiệp từ tháng 5 đến giờ.
Là cũng 3, 4 tháng rồi là cũng không có, nói chung là tiền bạc cũng không có nhiều.
Đủ ăn 3 tháng nhưng bây giờ cũng hết rồi.
Bây giờ bọn tôi mới quyết định ra.
Vì cũng người nhà cũng mượn vay.
Người kia, người này người kia nhưng mà cũng không có đủ vì cứ thất nghiệp quá lâu.
Thấu hiểu được những khó khăn của bà con.
Chính quyền các quận quyện của thành phố Hồ Chí Minh đã đến từng nhà để tuyên truyền vận động người dân.
Đồng thuận chấp hành chủ trương chính sách và công tác phòng chống dịch của thành phố.
Đồng thời hỗ trợ về mọi mặt để không ai bị bỏ lại phía sau.
Bên cạnh đó, công tác tiêm chủng vaccine ngừa Covid-19 cũng đã được các địa phương đẩy mạnh.
Mời bà con là ai ở đâu thì ở yên đó.
Các cái trường hợp mà chưa tiêm vaccine thì mình mời bà con đi tiêm vaccine để mà có cái sức đề kháng.
Có sự ổn định sức khỏe để tiếp tục sau khi thời gian giãn cách thì sẽ tiếp tục thực hiện công việc của mình.
Ngoài ra thì các cái trường hợp mà khó khăn thì phường cũng có cái trung tâm an sinh để mà hỗ trợ bà con khó khăn về các cái lương thực thực phẩm thiết yếu.
bây giờ nói chung là dịch bệnh nhiều chị thấy vaccine đạt cũng chết được
Thành phố đang nỗ lực hết mình để dập được dịch.
Các lực lượng tuyến đầu đang vô cùng vất vả để cứu tính mạng người dân, hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Trong giai đoạn này, rất cần sự chung tay của bà con nhân dân, những người lao động của các tỉnh thành khác đang còn bám trụ tại thành phố.
Hãy yên tâm ở nhà để hỗ trợ thành phố trong phòng chống dịch.